Khởi động từ ngày 8 tháng 6, Hành trình đỏ lần thứ 7 tại tỉnh Bình Định với chủ đề.
Giao thông đất võ Bình Định tiếp tục tạo ấn tượng bằng sự mới mẻ, sáng tạo.
Và đã thực hiện thành công sứ mệnh tuyên truyền hiến máu.
Ngày hội đã thu hút hơn 1.600 đoàn viên thanh niên lực lượng vũ trang, cán bộ, công nhân viên chức.
Người lao động và đông đảo người dân trong tỉnh Bình Định tham gia hiến máu.
Đây là năm thứ 7 liên tiếp tỉnh Bình Định hưởng ứng chương trình Hành trình đỏ.
Với các hoạt động như là diễu hành tuyên truyền, cổ động trên các trục đường chính tại Quy Nhơn.
Gala tôn vinh các tập thể, cá nhân và gia đình hiến máu tình nguyện tiêu biểu.
Nhằm lan tỏa thông điệp nhân văn về hiến máu cứu người.
Kết quả ban tổ chức đã thu được hơn 1.300 đơn vị máu.